Thưa quý vị, xuyên suốt cả đêm qua cho đến thời điểm hiện tại thì lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ.
Để có thể đưa bé trai bị lọt vào trụ bê tông ở xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp ra khỏi trụ.
Và ngay bây giờ chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với phóng viên Phước Thanh.
INTV Đồng Tháp đang có mặt ở hiện trường để cập nhật tiến độ cứu hộ.
Vâng, xin chào phóng viên Phước Thanh ạ.
Anh có thể cho biết là hiện tại thì công tác cứu hộ đã được triển khai đến giai đoạn nào được không ạ?
Thì hiện nay lực lượng cứu hộ đã khoan cọc nhồi để phá vỡ cấu trúc đất quanh trụ bê tông sâu 35 m.
Đến 9 giờ sáng nay, công đoạn đoạn ống lồng thép bao quanh trụ bê tông đã hoàn tất.
Lực lượng cứu hộ đang khẩn trương sử dụng nhiều thiết bị cũng như phương tiện chuyên dụng.
Bắt đầu đào đất xung quanh lồng thép lên.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục triển khai dùng mũi khoan nhồi để làm tơi đất.
Giảm áp lực ma sát vào thành ống bê tông.
Đến thời điểm thích hợp sẽ dùng cẩu đưa ống bê tông lên mặt đất để tiến hành các giai đoạn tiếp theo.
Dự kiến sẽ hoàn thành trong thời gian sớm nhất.
Vâng, vậy thì các lực lượng chức năng cũng như là các lực lượng chuyên môn đã có cái sự chuẩn bị.
Phương án như thế nào để có thể xử lý tùy theo tình huống phát sinh ạ?
Hiện nay chủ yếu là lực lượng thi công tại chỗ, công binh, phòng cháy chữa cháy.
Và các nhóm chuyên gia làm việc liên tục tại chỗ.
Trên dưới 100 người. Trên tinh thần khẩn trương, nhanh chóng nhất có thể.
Lực lượng cứu hộ vẫn tiếp tục duy trì công tác bơm oxy trong suốt quá trình cứu hộ.
Huy động tối đa mọi lực lượng cũng như phương tiện để cho công tác cứu hộ được tiến hành đảm bảo.
Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Phước Thanh về những thông tin vừa rồi.
Liên quan đến công tác cứu hộ cháu bé, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Cho biết là quá trình cứu nạn bé trai lọt vào trụ bê tông sâu 35 mét thì gặp rất nhiều khó khăn.
Và tiên lượng sức khỏe của bé rất xấu.
Phương pháp thi công thì vô cùng khó khăn bởi vì đây là những cái thiết bị chuyên dụng.
Ở trong một cái môi trường nó cũng đường xá đi lại khó khăn, điện nước cũng hạn chế.
Tuy nhiên, những vấn đề này thì các đơn vị cũng đã khắc phục kịp thời.
Và triển khai liên tục, không ngừng nghỉ suốt ngày đêm.
Bất kỳ cái trở ngại nào thì tỉnh cũng, lãnh đạo tỉnh, các đơn vị chuyên môn cũng đều phối hợp với nhau.
Chỉ đạo giải quyết xử lý kịp thời, nhờ vậy nó không bị gián đoạn từ mấy ngày nay.
Em bé này đang trong tình trạng tiên lượng xấu, bởi vì các em bé đó cũng đã trải qua hôm nay đến ngày thứ tư.
Và rơi trong cái lòng ống hẹp, có khả năng bị đa chấn thương.
Và trong cái môi trường thiếu thông khí thì cái tiên lượng của em bé này là rất xấu.
Cho dù là chỉ còn tia hy vọng mong manh thì các lực lượng vẫn sẽ nỗ lực đến cùng.
Để có thể cứu nạn cháu bé và hy vọng là điều kỳ diệu sẽ xảy ra.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc chuyển đến quý vị trong các bản tin sau.